Thưa quý vị, hiện nay hoạt động quảng cáo trực tuyến đang chiếm một tỷ trọng khá lớn trong tổng đầu tư quảng cáo tại Việt Nam.
Trong đó, quảng cáo trên các nền tảng xuyên biên giới như Google và Facebook chiếm khoảng 70% doanh thu thị trường quảng cáo trực tuyến.
Tuy nhiên, thời gian qua, các quảng cáo sai phạm vẫn xuất hiện tràn lan trên môi trường trực tuyến, đặc biệt là trên các nền tảng xuyên biên giới này.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp để xử lý, tuy nhiên thực tế, công tác này cũng gặp phải không ít khó khăn.
Những quảng cáo về thần y hay nhà tôi ba đời cho các loại thuốc tự xưng là thần dược trị bách bệnh có lẽ đã không còn xa lạ.
Khi mà nó được phát xen kẽ trên rất nhiều trang nội dung của YouTube suốt thời gian dài.
Không ít người đã tin vào những quảng cáo này để rồi lại biến mình trở thành bệnh nhân.
Hiện không hiếm các quảng cáo vi phạm như thế xuất hiện trên các nền tảng.
Xuyên biên giới. Cá nhân tôi là một người thường xuyên sử dụng các trang thông tin này để tìm kiếm thông tin và làm việc cũng như là giải trí.
Thì thường xuyên bắt gặp những cái hình thức quảng cáo xuyên tạc, sai sự thật, các sản phẩm không rõ nguồn gốc, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Tôi mong muốn các nhà phát hành chúng ta sẽ chú ý và khắt khe hơn trong vấn đề kiểm duyệt nội dung quảng cáo.
Khó chịu là phản ứng của hầu hết người sử dụng khi gặp phải những quảng cáo với nội dung.
Ngôn ngữ, hình ảnh và cách truyền tải như vậy.
Xong họ không được lựa chọn.
Thậm chí trên nhiều nền tảng mạng xã hội, những quảng cáo giới thiệu các mặt hàng thuộc danh mục hàng hóa, dịch vụ cấm vẫn ngang nhiên xuất hiện.
Ví dụ như trong cái mảng thuốc men phải có cái giấy phép quảng cáo thì người quảng cáo không làm các cái động tác là xin phép như vậy.
Và quảng cáo các cái nội dung chưa được cấp phép ở trên các cái môi trường mạng xã hội.
Cái dạng vi phạm phổ biến thứ hai là trong rất nhiều những cái nhóm, đặc biệt là nhóm kín, nhóm chat riêng.
Thì người ta có thể là quảng cáo và bán hàng những cái hàng cấm, bao gồm là các cái nội dung như là cờ bạc này.
Thậm chí là cả các cái loại là vũ khí, chất nổ, các cái trò chơi mà bị cấm.
Cái dạng vi phạm thứ ba là cái dạng vi phạm về mặt liên quan đến ngôn ngữ, ảnh hưởng đến cái văn hóa hoặc là thuần phong mỹ tục.
Đặc biệt, trong thời gian vừa qua, một số nền tảng như YouTube còn gắn các quảng cáo của các thương hiệu Việt trên các video có nội dung xấu độc.
Sai phạm này đến từ nhiều chủ thể tham gia hoạt động quảng cáo, trong đó có trách nhiệm của các nền tảng xuyên biên giới khi cơ chế kiểm soát nội dung.
Vị trí hiển thị quảng cáo còn lỏng lẻo. Các cơ quan chức năng cũng đã tích cực ngăn chặn, gỡ bỏ, xong như bắt cóc bỏ đĩa.
Yêu cầu các cái nền tảng này có trách nhiệm tốt hơn trong cái việc là kiểm soát, kiểm duyệt các cái nội dung là một cái yêu cầu hợp lý.
Cũng như làm thế nào để cho các cái nền tảng như này cung cấp thông tin, cung cấp dữ liệu để cho các cơ quan chức năng xử lý các cái vi phạm như vậy cũng là điều cần thiết.
Bởi vì thông thường thì nếu mà trong quảng cáo truyền thống thì có các cái đơn vị phát hành quảng cáo, ví dụ như là truyền hình, ví dụ như là báo, là một cái bộ lọc để biết được rằng là nội dung quảng cáo nào là không phù hợp.
Thì ở trên môi trường số thì các cái nền tảng xuyên biên giới chưa đáp ứng được tốt được cái phần yêu cầu lọc nội dung như vậy.
Không thể phủ nhận các hiệu quả tích cực của quảng cáo trực tuyến cho sự phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, trước nhiều bất cập tồn tại hiện nay, việc đưa ra các biện pháp kịp thời chấn chỉnh và siết chặt các hoạt động này là hết sức cần thiết.
Vâng, và mới đây, Chính phủ đã ban hành Nghị định 70 sửa đổi, bổ sung chi tiết thi hành một số điều của luật quảng cáo với nhiều quy định mới có sức nặng để siết chặt quản lý các hoạt động quảng cáo trên các nền tảng xuyên biên giới.
Chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9 tới đây.
Những điểm mới trong nghị định được kỳ vọng sẽ góp phần lành mạnh hóa môi trường quảng cáo trực tuyến, tạo cơ hội bình đẳng cho các doanh nghiệp, cá nhân có nhu cầu kinh doanh dịch vụ quảng cáo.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
Theo Nghị định 70, các tổ chức cá nhân nước ngoài kinh doanh dịch vụ quảng cáo xuyên biên giới cần thông báo thông tin liên hệ với Bộ Thông tin và Truyền thông trước khi hoạt động.
Bên cạnh đó, các nền tảng này phải thực hiện quy định không đặt sản phẩm quảng cáo vào các nội dung vi phạm pháp luật và thực hiện ngăn chặn, gỡ bỏ thông tin vi phạm pháp luật theo yêu cầu trong vòng 24 giờ.
Có thể nói là chúng ta đã tiến thêm một bước về công tác quản lý. Đầu tiên là hoạt động thông báo. Trước đây các tổ chức mà cá nhân nước ngoài thực hiện quảng cáo tại Việt Nam thì không thực hiện cái việc thông báo.
Từ đây thì kết nối cái chính quyền.
Việt Nam mà cụ thể là Bộ Thông tin Truyền thông và Bộ Văn hóa đến các tổ chức cá nhân bên nước ngoài thì đã có những cái địa chỉ tương tác với nhau rất là thông suốt, rõ ràng và chính thức.
Quy trách nhiệm cho người quảng cáo và người làm dịch vụ quảng cáo của Việt Nam, người phát hành quảng cáo ký hợp đồng với những cái nền tảng kinh doanh dịch vụ quảng cáo xuyên biên giới thì bắt buộc họ phải tuân thủ theo các cái quy định của pháp luật Việt Nam.
quy trách nhiệm cho người quảng cáo và người làm dịch vụ quảng cáo của việt nam thì bắt buộc họ phải tuân thủ theo các quy định của pháp luật việt nam
Vốn đang có nhiều bất cập.
Tuy nhiên, việc thực hiện trong thời gian tới sẽ còn gặp phải không ít khó khăn.
Cần sự tham gia phối hợp của nhiều bên. Muốn cái nghị định này đi vào cuộc sống ấy, thì chúng ta cần phải thêm có ba cái bước nữa. Cái bước thứ nhất ấy, là chúng ta phải tăng cái chế tài vi phạm trong lĩnh vực quảng cáo xuyên biên giới.
Có tính răn đe và chi tiết hóa hơn nữa những hành vi sai trái. Cái thứ hai là phải tăng cường hậu kiểm, phải đầu tư máy móc công nghệ.
Thứ hai, chúng ta phải có người để kiểm tra, để giám sát.
Và một cái thứ ba nữa là phải có sự ủng hộ của cộng đồng.
Muốn có sự cộng đồng thì phải có sự liên kết.
Bộ sẽ phải phối hợp với các hội nghề nghiệp có liên quan để phổ biến.
Và đề nghị các hội.
Là giám sát hộ.
Cái thứ hai nữa là phổ biến cho cộng đồng.
Nhưng làm sao cho họ hiểu rằng là quảng cáo này là bậy đấy.
Họ có hứng thú, họ phát hiện cho đường dây nóng.
Các cơ quan quản lý cụ thể ở đây là Bộ Thông tin Truyền thông, Tổng cục Thuế, Bộ Công Thương.
Nên có các cái hoạt động về mặt đối thoại, các cái nhóm làm việc kỹ thuật.
Với các cái nền tảng xuyên biên giới như thế này.
Tạo ra được một cái cơ chế về mặt phối hợp.
Khi đã có được một cái nhóm làm việc thường xuyên như vậy.
Thì cái chuyện là giải quyết các cái vấn đề.
Trao đổi thông tin, cung cấp thông tin, hỗ trợ để giải quyết.
Thì sẽ là dễ dàng hơn.
Cái thứ hai là cũng nên là huy động các cái hiệp hội.
Ví dụ Hiệp hội Thương mại điện tử, Hiệp hội Quảng cáo.
Tham gia cùng theo tạo ra một cái cơ chế là ba bên.
Thì sẽ có một cái phối hợp hiệu quả hơn.
Để truyền thông, để giáo dục, để thuyết phục.
Cho cộng đồng những người làm quảng cáo.
Cộng đồng những người làm kinh doanh ở trên môi trường số.
Sự quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Sự phối hợp của các hội.
Hiệp hội và đặc biệt là của các tổ chức cá nhân kinh doanh dịch vụ quảng cáo.
Phát hành quảng cáo và người quảng cáo.
Sẽ là yếu tố quan trọng để sớm lành mạnh hóa quảng cáo trực tuyến.
Thúc đẩy sự phát triển của hoạt động này trong thời gian tới.